Kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, các địa phương trên cả nước đã tổ chức dâng hương tại các nghĩa trang liệt sĩ.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã đến dâng hương tại Nghĩa trang liệt sĩ thành phố, đài tưởng niệm mùng 2 tháng 9.
Trong không khí trang trọng và thành kính, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố.
Các sở ban ngành thành phố đã dâng lãng hoa tri ân các liệt sĩ hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Tiếp bước truyền thống vẻ vang của thế hệ cha anh đi trước, trong những năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nỗ lực xây dựng thành phố trở thành một điểm thu hút đầu tư trong lĩnh vực công nghiệp, du lịch, dịch vụ.
Gặt hái được nhiều thành quả đáng khích lệ, cuộc sống của người dân ngày càng ấm no, hạnh phúc.